Bắt đầu từ ngày 19 cho tới ngày 21 tháng 7, các thành phố của Trung Quốc, trong đó có Thượng Hải, đã tiến hành xét nghiệm COVID-19 hàng loạt lặp đi lặp lại, mở rộng lệnh phong tỏa đối với hàng triệu cư dân trong bối cảnh một số thành phố của nước này đang đứng trước đợt bùng phát dịch COVID-19 mới.
Trung Quốc đại lục đang ghi nhận trung bình khoảng 390 ca lây nhiễm mới mỗi ngày trong tuần vừa qua và hiện nay Trung Quốc vẫn kiên trì thực hiện chính sách Zero Covid nhằm loại bỏ các ổ dịch ngay khi chúng xuất hiện.
Trung tâm Thương mại Thượng Hải vẫn đang báo cáo các trường hợp mắc COVID-19 hàng ngày, tuy nhiên không có trường hợp nào được phát hiện bên ngoài các khu vực cách ly.
Chính quyền thành phố này có kế hoạch tổ chức xét nghiệm hàng loạt ở phần lớn trong số 16 quận và tại một số khu vực nhỏ hơn, nơi một số ca nhiễm mới và được báo cáo trong những.
Trong khi đó, trong ngày 18 tháng 7, Thượng Hải đã báo cáo hơn 10 trường hợp mắc COVID-19 mới, nhưng không có trường hợp nào được phát hiện bên ngoài các khu vực cách ly.